Kiện thụ lý tố cáo. Một trong những nội dung được nhiều đại biểu Quốc hội đưa ý kiến là về hình thức tố cáo.
Đề nghị mở rộng hình thức tố cáo qua bàn fax, thư điện tử, điện thoại do sự tiến bộ trong ứng dụng khoa học công nghệ.
Buổi chiều, các đại biểu thảo luận ở hội trường về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự án luật cạnh tranh sửa đổi.
Cho ý kiến về trách nhiệm quản lý nhà nước về cạnh tranh.
Nhiều đại biểu tán thành quy định Ủy ban Cạnh tranh quốc gia trực thuộc Bộ Công Thương.
Nhưng cần quy định rõ chức năng, nhiệm vụ, thẩm quyền của cơ quan này trong luật.
Bảo vệ người khiếu nại tố cáo như thế nào cho hiệu quả là một vấn đề đang nhận được nhiều sự quan tâm của các đại biểu.
Và cũng là một nội dung còn có nhiều ý kiến khác nhau trong dự thảo luật tố cáo sửa đổi đang được Quốc hội xem xét cho ý kiến.
Theo một số đại biểu, điều quan trọng đó là dự luật này phải đưa ra được quy định phù hợp với thực tiễn công cuộc khiếu nại tố cáo của người dân.

Đi giám sát việc giải quyết khiếu nại tố cáo của công dân ấy.
Thì tôi nhận thấy rằng là nếu có cái việc mà quy định như vậy thì nó cũng hơi cứng.
Tức là cũng có những trường hợp là có những cái đối tượng mà người tố cáo cần phải được bảo vệ.
Tức là mong muốn được bảo vệ thì có khi theo quy định của luật thì lại không.
Người tố cáo, tức là cái đối tượng được bảo vệ thì cũng có thể.
Là do một trong những trường hợp có thể do người tố cáo đề xuất thì nó cũng là sẽ phù hợp với thực tế hơn.
Nhưng mà nó phải có giới hạn, tức là không thể đề xuất quá nhiều hoặc là nó ảnh hưởng.
Nó gây đến kinh, nó còn liên quan kinh phí bảo vệ rồi điều kiện bảo vệ.
Hoặc là khó khăn trong việc bảo vệ thì tôi thấy rằng là nó linh hoạt hơn ở chỗ đấy.
Cái cơ chế bảo vệ người tố cáo hiện nay rõ ràng là theo luật tố cáo hiện hành.
Và kể cả cái luật tố cáo hiện nay và đang thảo luận, Quốc hội đang thảo luận.
Thì cũng đặt.
Ra vấn đề hiện nay là dư luận xã hội cũng quan tâm và cái yêu cầu của cơ quan có thẩm quyền.
Trong cái sửa cái luật tố cáo lần này thì cũng cố gắng làm sao quy định nó cụ thể hơn.
Rồi nó mang tính khả thi hơn để bảo vệ được cái người tố cáo.
Khuyến khích được người người ta tố cáo, người ta tham gia vào quản lý nhà nước.
Rồi là tố cáo hành vi tham nhũng lãng phí.
Nhưng mà họ lại bị là chèn ép, họ bị.
Đối xử này khác các thứ, thậm chí là có thể làm thui chột các ý chí của họ.
Thì đây là một vấn đề cũng đặt ra cho lần này.
Thì cố gắng là hiện nay đã dự thảo đã cố gắng là quy định nó cụ thể hơn.
Cụ thể hơn các đối tượng.

Tiếp tục thông tin về vụ tai nạn đường sắt nghiêm trọng xảy ra sáng sớm nay tại Thanh Hóa khiến.
Người thương vong. Trong số 10 bệnh nhân bị thương thì đã có 3 bệnh nhân được chuyển lên tuyến trên.
Và được Bệnh viện Việt Đức tiếp nhận điều trị, gồm cả tài xế xe tải trong vụ tai nạn này.
Trong số 3 bệnh nhân đang được điều trị tại bệnh viện Việt Đức.
Tài xế xe ben Hồ Sĩ Nam ngụ ở thị xã Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An là người có mức độ bị thương nặng nhất.
Nhập viện Việt Đức trong tình trạng chấn thương sọ não, gãy cột sống và hiện vẫn đang hôn mê phải điều trị tích cực.
Ngoài ra phổi có bị dập nhẹ ở phổi, tiên lượng cũng rất là nặng.
Vì nó có thể nếu mà cái chảy máu mà nó có thể chảy máu nhiều hơn nữa thì có thể bệnh nhân tình trạng có thể nặng lên.
Hai bệnh nhân còn lại hiện đã có tiến triển hơn nên một bệnh nhân được đưa về khoa cấp cứu tiêu hóa.
Một bệnh nhân nằm ở khoa phẫu thuật cột sống.
Hiện cả ba bệnh nhân vẫn đang được theo dõi liên tục, điều trị tích cực.
Trước đó, vụ tai nạn giữa tàu khách Bắc Nam SE 19 và xe ben chở đá xảy ra vào khoảng 1 giờ 15 sáng nay 24 tháng 5.
Cú va chạm mạnh đã khiến 5 toa tàu bị lật, hai người tử vong được xác định là lái tàu và phụ lái.
Sáng nay tại thành phố Hồ Chí Minh, Trung tâm phòng chống HIV/AIDS thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với Trung tâm dự phòng và Kiểm soát dịch bệnh Hoa Kỳ.
Và mạng lưới người sống với HIV Việt Nam phát động chiến dịch không phát hiện bằng không lây truyền.
Chiến dịch không phát hiện bằng không lây truyền, gọi tắt là K bằng K.
Có nghĩa nếu người sống chung với HIV uống thuốc.
ARV hàng ngày theo chỉ định của Sở Y tế, đạt được và duy trì tải lượng virus HIV dưới ngưỡng phát hiện.
Sẽ không có nguy cơ lây truyền virus HIV sang bạn tình âm tính.
Đây là chiến dịch nhằm truyền thông điệp dựa vào bằng chứng khoa học.
Được 700 tổ chức, cơ quan ở 75 quốc gia trên thế giới công nhận.
Mong muốn đem lại hy vọng và thay đổi cuộc đời của những người sống chung với HIV.
Phát hiện sớm và duy trì điều trị sẽ giúp họ sống lâu hơn và hòa nhập với cộng đồng.
Ngày 24 tháng 5, Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk tổ chức hội nghị.
Bàn về các giải pháp nâng cao tỷ lệ tiêm chủng năm hai nghìn hai mươi.
Hiện toàn tỉnh có 18 xã tại 8 huyện, thị xã, thành phố thuộc vùng lõm về tiêm chủng.
Trong đó có một số xã tỷ lệ tiêm chủng đầy đủ chỉ đạt hơn 50%.
Tiêm sởi rubella chỉ đạt hơn 45.
Và tiêm vaccine DPT gồm bạch hầu, ho gà, uốn ván chỉ đạt hơn 39.
Riêng 4 tháng đầu năm 2018 có một trăm hai mươi.
Năm xã trong tổng số 185 xã phường thị trấn tỉnh Đắk Lắk.
Tiến độ tiêm chủng đầy đủ không đạt chỉ tiêu kế hoạch đề ra.
Hội nghị đã tập trung thảo luận, đề ra các giải pháp nhằm nâng cao tỷ lệ tiêm chủng trong thời gian tới.
Nhằm tăng cường công tác truyền thông về lợi ích của tiêm chủng cho các xã đạt tỷ lệ thấp.
Đồng thời tổ chức điều tra giám sát sau tiêm, nhất là các địa phương xảy ra ca bệnh.
Hôm nay tại nhà thi đấu Trung tâm Thể dục Thể thao thành phố Đà Lạt.
Diễn ra các trận đấu ở nội dung đôi nam đôi nữ và đôi nam nữ.
Giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân lần thứ 36.
Tranh cúp Petro Việt Nam Đạm Cà Mau năm 2000.
Các trận đấu diễn ra khá cân sức và đã xác định những cặp đấu vòng bán kết đôi nam, tứ kết đôi nữ.
Ở vòng tứ kết nội dung đôi nam, hai tay vợt Tuấn Quỳnh, Anh Tú, Hà Nội.
Xuất sắc đánh bại cặp đôi Văn Ngọc, Hoàng Trung Hải Dương với tỷ số 3-0.
Để giành quyền vào vòng bán kết.
Gặp cặp đôi anh Hoàng, anh Đức, Hà Nội TNT.
Hai đôi nam gặp nhau tại bán kết còn lại là cuộc so tài giữa Đình Duy, Trần Phú, Thành phố Hồ Chí Minh.
Và Huy Hoàng Hồng Khánh Hà Nội TNT để tìm ra hai cặp đôi gặp nhau ở vòng giành ngôi vương.
Ở nội dung đôi nữ, các cặp đấu gặp nhau vòng tứ kết.
Gồm Mỹ Trang, Thanh Thư, Thành phố Hồ Chí Minh gặp Ngọc Lan, Đinh Thị Hằng, Hải Dương.
Ngân Giang Thu Hoài, Tiền Giang gặp Dạ Thảo Nguyễn Thị Nga, Hà Nội.
Tường Giang, Thiên Kim, Công an gặp Diệu Khánh, Yến Nhi, Thành phố Hồ Chí Minh.
Và cặp đôi Khánh Linh Thanh Huyền Công an so tài cùng Thu Hà, Đinh Thị Huệ Hải Dương.
Tối nay, tại nhà thi đấu Trung tâm Thể dục Thể thao thành phố Đà Lạt.
Diễn ra trận chung kết đồng đội nam giữa Hà Nội 1 và Hải Dương 1.
Đồng đội nữ là cuộc so tài giữa Thành phố Hồ Chí Minh 1 và quân đội.
Hứa hẹn sẽ mang đến cho khán giả phố núi những trận đấu đầy cảm xúc.
Giải diễn ra đến ngày 27 tháng 5 tại thành phố Đà Lạt.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ lắp đặt hệ thống camera giám sát giao thông.
Tại khu vực cầu Phú Mỹ thuộc quận 7 và quận 2.
Đây là thông tin vừa được Ủy ban nhân dân thành phố kiến nghị Thủ tướng Chính phủ cho phép thực hiện.
Nhằm bảo đảm trật tự an toàn giao thông tại khu vực này.
Gần 10 năm đi vào hoạt động, cầu Phú Mỹ được xem là một trong những điểm đen.
Về giao thông của thành phố, hầu hết các vụ tai nạn do xe container.
Đổ dốc cầu quá tốc độ đâm vào các xe khác. Đặc biệt.
Tại khu vực chân cầu hướng từ quận 7 sang quận 2, hệ thống camera lắp đặt nhằm giám sát giao thông.
Giám sát tốc độ các phương tiện qua cầu và trạm thu phí dịch vụ sử dụng đường bộ cầu Phú Mỹ.
Thành phố Hồ Chí Minh kỳ vọng hệ thống giám sát này sẽ góp phần hạn chế tai nạn giao thông và tình trạng.
Ùn tắc giao thông khu vực cảng Cát Lái. Cầu Phú Mỹ là cây cầu dây văng dài nhất thành phố Hồ Chí Minh.
Cầu được xây dựng theo hợp đồng BOT, có vốn đầu tư hơn 2.000 tỷ đồng.
Trong phần tin quốc tế, Triều Tiên chính thức đóng cửa bãi thử hạt nhân Punggye-ri.
Khai mạc Diễn đàn Kinh tế Quốc tế Saint Petersburg 2015.
Đạo Kim Jong Un. Trong đó, Tổng thống Trump quyết định hủy cuộc gặp cấp cao dự kiến diễn ra vào.
ngày mười hai tháng sáu này trong đó tổng thống trump quyết định hủy cuộc gặp cấp cao dự kiến diễn ra vào ngày mười hai tháng sáu này
Trong bức thư, Tổng thống Trump nói rằng ông cảm thấy không phù hợp sau khi xem xét những động thái.
Mà ông cho là không thiện chí từ phía Triều Tiên. Tổng thống Trump cho biết ông rất mong chờ cuộc gặp.
Tổng thống Trump đã gửi lời nhắn duy trì liên lạc tới nhà lãnh đạo Kim Jong Un.
Thưa quý vị, chiều nay trước sự chứng kiến của hàng chục phóng viên nước ngoài.
Triều Tiên đã tiến hành tháo dỡ và đóng cửa bãi thử hạt nhân Punggye-ri ở miền Bắc nước này.
Việc phá bỏ bãi thử hạt nhân được coi là động thái quan trọng đầu tiên của Bình Nhưỡng.
Hướng tới phi hạt nhân trên bán đảo Triều Tiên.
Hãng tin RT của Nga dẫn lời Viện Phó Viện Vũ khí Hạt nhân Triều Tiên cho biết các đường hầm dẫn vào.
Khu thử đã bị đánh sập và không có dấu hiệu rò rỉ phóng xạ. Mọi thiết bị và nhân viên đang.
Được rút khỏi bãi thử. Giới chức Triều Tiên khẳng định việc nước này đóng cửa bãi thử.
Hạt nhân Punggye-ri đã chứng tỏ đường hướng hòa bình của Bình Nhưỡng.
Trong khi đó, hãng tin AP của Mỹ và Reuters của Anh dẫn thông báo của Bộ Ngoại giao Triều Tiên.
Cho hay, việc phá dỡ và đóng cửa bãi thử hạt nhân Punggye-ri diễn ra theo quy trình như sau.
Đánh sập tất cả các đường hầm bằng thuốc nổ, đóng cửa mọi lối vào.
Di rời tất cả các thiết bị hạ tầng kiểm soát và các tòa nhà nghiên cứu.
Lực lượng bảo vệ cùng với các nhà nghiên cứu cũng sẽ được rút khỏi đây và bãi thử đóng cửa hoàn toàn.
Mặc dù Triều Tiên đã thành lập một trung tâm báo chí và sắp xếp chỗ ở đặc biệt cho các phóng viên.
Tuy nhiên, Bình Nhưỡng không mời các chuyên gia chứng kiến sự kiện này.
Diễn đàn Kinh tế Quốc tế Saint Petersburg lần thứ 22 vừa chính thức khai mạc tại thành phố cùng tên của Nga.
Diễn đàn năm nay thu hút sự tham gia của khoảng 15.000 đại biểu đến từ 70 nước.
Phát biểu tại diễn đàn, Giám đốc Quỹ tiền tệ quốc tế IMF.
Nhấn mạnh tới những mối đe dọa ở thời điểm hiện tại với thương mại quốc tế.
Trong đó có vấn đề chủ nghĩa bảo hộ, việc các nước áp đặt thuế đáp trả lẫn nhau.
Trong ngày đầu tiên, các đại biểu tập trung thảo luận nhiều vấn đề kinh tế quan trọng.
Như đầu tư quan hệ giữa Nga với Trung Quốc và châu Âu.
Với phương châm chính tạo nền kinh tế tin cậy.
Các đại biểu cũng sẽ tập trung thảo luận về sự ảnh hưởng của công nghệ số đến mọi lĩnh vực của đời sống.
Cũng như mọi năm, mục tiêu chính mà diễn đàn luôn hướng tới.
Chính là đạt được sự tin tưởng, thấu hiểu giữa các doanh nghiệp, các nhà đầu tư.
Và cao hơn hết chính là sự tin tưởng giữa các quốc gia.
Đó là điều kiện tiên quyết cho phép tất cả cùng vững bước tiến lên.
Trưa nay, Thủ tướng Đức Angela Merkel đã tới thủ đô Bắc Kinh, bắt đầu chuyến thăm Trung Quốc 2 ngày.
Tại đây, bà đã có cuộc hội đàm với người đồng cấp Trung Quốc Lý Khắc Cường.
Trong đó hai bên đều bày tỏ ủng hộ duy trì thỏa thuận hạt nhân Iran và tự do thương mại.
Bên cạnh đó, Đức và Trung Quốc.
Cũng nhất trí tăng cường hợp tác song phương, mở rộng cửa cho các nhà đầu tư của nhau.
Phát biểu họp báo chung sau hội đàm, Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường cảnh báo.
Việc hủy bỏ thỏa thuận hạt nhân với Iran sẽ không chỉ ảnh hưởng tới Tehran.
Mà còn tác động tiêu cực đến khả năng giải quyết các vấn đề quốc tế lớn khác hiện nay.
Thông qua đàm phán hòa bình.
Bên cạnh đó, Thủ tướng Lý Khắc Cường cho rằng.
Cả Trung Quốc và Đức vẫn nỗ lực duy trì thương mại tự do toàn cầu.
Và cam kết bảo vệ quyền lợi của các nhà đầu tư Đức.
Về phần mình, Thủ tướng Đức cũng nhất trí với quan điểm của Trung Quốc trong vấn đề Iran.
Khẳng định nếu các công ty châu Âu rút khỏi thị trường Iran.
Sẽ tạo cơ hội cho doanh nghiệp các nước khác chiếm lĩnh thị trường.
Dự kiến Thủ tướng Merkel sẽ tới thăm thành phố Thâm Quyến thuộc tỉnh Quảng Đông.
Nơi tập trung nhiều công ty công nghệ hàng đầu của Trung Quốc.
Bộ Quốc phòng Israel hôm nay thông báo sẽ đề nghị Ủy ban hoạch định chính sách.
thông qua việc xây dựng hai năm trăm linh đồng
500 nhà ở mới tại 30 khu định cư ở bờ Tây.
Theo hãng tin AFP, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Israel Avigdor Lieberman cho biết.
Sẽ thúc đẩy thông qua kế hoạch trên vào tuần tới để khởi công xây dựng nhà định cư ngay trong năm nay.
Đồng thời sẽ tiếp tục đề nghị Ủy ban hoạch định chính sách quốc gia.
Thông qua việc xây dựng thêm 1.400 nhà định cư từ phía bắc tới phía nam của khu bờ Tây.
Việc xây dựng các khu định cư là một trong những vấn đề nóng nhất.
Cản trở các nỗ lực.
Tái khởi động các cuộc hòa đàm Israel và Palestine vốn bị đình trệ từ năm hai nghìn mười.
Palestine muốn khu bờ Tây cùng với Đông Jerusalem và dải Gaza thuộc nhà nước Palestine trong tương lai.
Hiện có khoảng 500.000 người Israel sinh sống tại bờ Tây và Đông Jerusalem.
Tại các khu vực này có khoảng 2,6 triệu người Palestine sinh sống.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin.